Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã làm việc với Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Wilbur Ross.
Và đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ đang có chuyến thăm tại Việt Nam.
Bộ trưởng Wilbur Ross cảm ơn chính phủ Việt Nam đã luôn cải thiện môi trường đầu tư.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi để các nhà đầu tư nước ngoài làm ăn hiệu quả và lâu dài tại Việt Nam.
Khẳng định Hoa Kỳ hết sức coi trọng phát triển quan hệ hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực.
Về phần mình, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho biết, Việt Nam luôn nỗ lực tạo môi trường kinh doanh.
Cởi mở, thuận lợi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ để các doanh nghiệp yên tâm hoạt động lâu dài.
Phát triển kinh doanh bền vững, phù hợp với pháp luật của Việt Nam.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cũng đề nghị hai bộ tăng cường hợp tác hơn nữa.
Đặc biệt sau khi hiệp định hỗ trợ hải quan được ký kết trong thời gian tới.